Vừa ra tay cướp giật tài sản của người phụ nữ trên đường và đang chạy trốn từ Đắk Lắk qua Lâm Đồng.
Đặng Minh Vũ, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã bị lực lượng công an huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng vây bắt sau 30 phút gây án.
Trước đó, Công an huyện Đam Rông nhận được thông tin về việc trên địa bàn huyện Cư Cui, tỉnh Đắk Lắk mới xảy ra một vụ cướp giật tài sản.
Đối tượng đã cướp túi xách của một người phụ nữ, bên trong có 10 triệu đồng cùng với nhiều giấy tờ khác quan trọng và đang điều khiển xe máy chạy về phía tỉnh Lâm Đồng.
Công an huyện Đam Rồng khẩn trương tổ chức lực lượng tuần tra, theo dõi. Đến 18 h 30 phút cùng ngày thì khống chế bắt giữ được Đặng Minh Vũ.
Lực lượng công an đã thu giữ tại toàn bộ các tài sản mà đối tượng cướp giật và bàn giao đối tượng cho công an huyện Cư Cui để tiếp tục điều tra xử lý.